Vào chiều ngày 25 tháng 10 tại Hà Nội, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp xã giao đoàn công tác Tổng cục Hậu cần Tài chính Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia do Ngài Thống tướng Sen Juon, Tổng cục trưởng dẫn đầu sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đánh giá cao quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia ngày càng đi vào chiều sâu và thực chất.
Về hợp tác bảo đảm trật tự an toàn xã hội, hai bên đã chủ động phối hợp đấu tranh trấn áp các loại tội phạm xuyên quốc gia, nhất là ở các tỉnh giáp biên của hai nước.
Đặc biệt, trong lĩnh vực hậu cần, trong những năm qua, Bộ Công an Việt Nam đã viện trợ các trang thiết bị phục vụ đắc lực công tác đảm bảo an ninh trật tự của Campuchia.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến bày tỏ mong muốn những kinh nghiệm trao đổi giữa các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an Việt Nam và đoàn đại biểu Tổng cục Hậu cần Tài chính, Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia sẽ mở đường cho những định hướng hợp tác trên các lĩnh vực tài chính, y tế và công nghiệp an ninh giữa hai bộ thiết thực và hiệu quả.
tại buổi tiếp thứ trưởng lê văn tuyến bày tỏ mong muốn những kinh nghiệm trao đổi giữa các đơn vị nghiệp vụ của bộ công an việt nam và đoàn đại biểu tổng cục hậu cần tài chính bộ nội vụ vương quốc campuchia sẽ mở đường cho những định hướng hợp tác trên các đơn vị nghiệp an ninh giữa hai bộ thiết thực và hiệu quả